Thưa quý vị, chiều ngày 24 tháng 3, Ban tổ chức Giải dù lượn tỉnh Kon Tum mở rộng năm 2024.
Đã có kết luận ban đầu về nguyên nhân một phi công dù lượn tử vong khi dự giải.
Theo ban tổ chức, thời gian xảy ra vụ việc là ngày thi thứ hai, tức ngày 23 tháng 3 của giải.
Thời điểm đó, phi công NAT, 39 tuổi, chú Hà Đông, Hà Nội, chuẩn bị hạ cánh xuống khu đất trống để kết thúc phần thi.
Khi còn cách mặt đất khoảng 20 mét, chiếc dù của phi công này gặp phải lỗi kỹ thuật, đột ngột xoắn lại rồi rơi xuống đất.
Ngay sau đó, lực lượng cứu hộ tích cực sơ cứu và đưa nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu.
Liên quan đến vụ việc, chiều 24 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sa Thầy cho biết.
Huyện cùng tỉnh Con Tum đã cử đoàn công tác đi thăm viếng, chia buồn và có một khoản hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Đồng thời, ban tổ chức cũng đã bố trí xe đưa nạn nhân về quê để gia đình lo hậu sự.
Sau khi kết thúc giải, lãnh đạo huyện cũng sẽ họp để đánh giá, rút kinh nghiệm trong công tác tổ chức.
Theo đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn thể thao hàng không SGP chi nhánh Con Tum.
Sau khi xảy ra vụ việc, các thành viên giải đấu đã quyên góp được gần 100 triệu đồng hỗ trợ bước đầu cho gia đình nạn nhân.
Vị này cho biết thêm, những phi công tham gia giải đều bắt buộc phải mua bảo hiểm.
Trước giải đấu, ban tổ chức đã kiểm tra việc này.
Hiện tại đơn vị đang xử lý hồ sơ bảo hiểm cho nạn nhân.
Trước đó, ngày 24 tháng 3, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum thông tin khoảng 10 giờ ngày 23 tháng 3.
Đơn vị tiếp nhận bệnh nhân nói trên trong tình trạng hôn mê sâu, bị chấn thương nặng.
Bệnh viện đã tích cực cấp cứu, tuy nhiên nạn nhân tử vong sau khoảng 3 giờ vào viện. Mai anh đi Hạ Long bay khoảng một tuần. Mẹ ơi, mẹ về nhà có việc.
Hôm nay ba bay chuyến cuối thì mất liên lạc.

Hiện tại cả 5 nạn nhân đã được tìm thấy và bàn giao cho gia đình để đưa về an táng.
Tại ngôi nhà của phi công trực thăng Bell 505, nhiều người đã nghẹn lòng không cầm được nước mắt.
Khi biết tin phi công Chu Quang Minh đã về với bầu trời xanh mãi mãi.
Đêm trắng của người vợ phi công khi nhận tin máy bay Bell 505 rơi.
Gần 3 ngày sau sự cố trực thăng Bell 505 rơi xuống vùng biển Vịnh Hạ Long.
Con ngõ trước nhà phi công Chu Quang Minh, 59 tuổi.
Đông đủ họ hàng cùng người thân vội vã chuẩn bị công tác hậu sự theo phong tục.
Chiếc bàn thờ phía trong dựng vội, di ảnh người quá cố vẫn chưa được treo lên.
Cạnh đó là mẹ của nạn nhân ngồi gục, nước mắt bà rơi không ngừng.
Vừa trải qua nỗi đau mất chồng, bà Nguyễn Thị Ngân, 55 tuổi.
Cố nén lại cảm xúc để cùng người thân chuẩn bị tang lễ.
Chia sẻ với người tới thăm viếng, người phụ nữ không ít lần bật khóc.
Bà luôn nhắc tới mong ước về ngày chồng nghỉ hưu vào cuối năm nay.
Khi đó họ sẽ cùng nhau thực hiện dự định về những chuyến du lịch.
Mà không lo bị gọi về gấp để thực hiện nhiệm vụ.
Trước chuyến bay định mệnh, phi công Đại tá Chu Quang Minh vừa trở về nhà.
Sau chuyến công tác Đà Nẵng kéo dài hơn một tuần.
Ông nghỉ ngơi tại nhà 2 ngày rồi nhắn tin cho vợ.
Mai anh đi Hạ Long bay khoảng một tuần trước khi lên đường.
Tối ngày 5 tháng 4, bà bất ngờ nhận được điện thoại của con.
Mẹ ơi, mẹ về nhà có việc.
Tới nhà, cô con gái thông báo lát nữa có người công ty ba.
Nói chuyện. Người phụ nữ chưa kịp định hình chuyện gì xảy ra.
Thì con gái đã tiếp lời.
Hôm nay ba bay chuyến cuối thì mất liên lạc.
Bà Ngân lặng người, ít phút sau, đại diện công ty trực thăng miền Bắc.
Binh đoàn 18 Bộ Quốc phòng có mặt thông báo sự việc.
Bà Ngân nói, nhiều người an ủi tôi, lực lượng chức năng đang tìm kiếm.
Nhưng tôi cũng tự xác định được chuyện gì xảy ra khi máy bay gặp nạn.
Bởi tôi với chồng cũng chia sẻ với nhau rất nhiều về công việc.
Anh nói việc mất tín hiệu ở máy bay là rất nguy hiểm.
Những giây phút sau đó, bà Ngân nói chỉ biết chờ đợi.
Người vợ của đại tá phi công thức trắng đêm lên thắp hương cho gia tiên.
Để mong chờ phép màu đến với chồng mình.
Gần 1 giờ sáng ngày 6 tháng 4, phi công Chu Quang Minh được tìm thấy.
Trên vùng biển Vịnh Hạ Long.
Người con gái của nam phi công nhận tin nhắn nhưng chưa dám báo ngay cho mẹ.
Khoảng hơn 2 giờ, bà Ngân thấy tài khoản mạng xã hội của con gái.
Được đổi ảnh đại diện sang nền màu đen.
Khi đó tôi đành chấp nhận rằng tôi đã mất anh thật rồi.
Bà nghẹn lời rồi lặng lẽ dọn dẹp nhà cửa để tươm tất khi đón chồng về.
Vợ của đại tá phi công nói, tôi vẫn hình dung và hy vọng như chưa có chuyện gì xảy ra.
Tôi vẫn nghĩ anh chỉ đi công tác thôi.
Tôi không nghĩ có chuyện gì sẽ xảy ra đến với gia đình mình.
Chung sống với nhau hơn 30 năm, bà Ngân đã quá quen với những chuyến công tác của chồng.
Sau 4 năm học tại Nga, ông Minh về nước làm việc được 2 năm thì họ nên duyên vợ chồng.
Họ có với nhau hai người con, sinh năm 1994 và 2004.
Thời điểm đó, nam phi công đang công tác tại Cát Bi, Hải Phòng, rồi sau đó là Đà Nẵng.
Tới năm 2000, ông Minh bắt đầu làm phi công cho công ty trực thăng miền Bắc.
Bà cùng chồng ra Hà Nội sinh sống tới nay.
Công việc khiến cho ông Minh đi công tác nhiều hơn ở nhà.
Có những chuyến kéo dài 2-3 tháng.
Cũng có khi đang ở quê nhà tại Hải Phòng, ông phải bỏ dở bữa cơm cùng vợ ở lại để lên Hà Nội gấp vì có chuyến bay cấp cứu.
Bà Ngân giải thích, những phi công có đủ số giờ bay an toàn và chứng chỉ điều kiện luôn phải như vậy.
Dù công việc rất bận, nhưng ông luôn lo toan mọi việc trong gia đình.
Bà Ngân chia sẻ, anh ấy là người chồng, người cha mẫu mực.
Tự bản thân anh luôn khẳng định rằng mình là người thuyền trưởng của mẹ con tôi.
Chỉ vào những mô hình máy bay bày khắp nhà, người phụ nữ nói chồng mình rất yêu nghề.
Ông chưa từng nghĩ tới việc sẽ gắn bó với một công việc khác.
Đặc thù công việc khiến ông ấy chưa từng có một chuyến du lịch dài hơn 2 ngày đông đủ cùng gia đình.
Bà nghẹn lời. Cuối năm nay, theo dự định, anh sẽ được nghỉ hưu sau quá trình gắn bó với bầu trời.
Tôi đã dự định sẽ cùng anh có một chuyến đi mà không lo về công việc gấp.
Vậy mà hơn 30 năm làm nghề phi công, trong trí nhớ của bà Ngân.
Chồng mình chưa từng có ngày nghỉ phép, nên sự việc xảy ra, bà Ngân cũng tự an ủi bản thân và các con.
Đây là chuyến công tác lâu dài của chồng mình.
Được biết, Đại tá phi công Chu Quang Minh đã được đưa về nhà tang lễ thành phố Hạ Long để chuẩn bị các thủ tục mai táng.
Có mặt tại nhà tang lễ, bà NVT, chị dâu của anh Chu Quang Minh.
Không giấu nổi nước mắt khi.
Nói về người em chồng xấu số.
Bà Tê cho biết, sáng nay bà cùng một người thân khác trong gia đình bắt xe đi từ Nam Định tới Quảng Ninh để nhìn mặt em nó lần cuối.
Ngoài ra, còn 5 người thân khác cũng đi từ Hà Nội xuống thành phố Hạ Long sáng nay.
Bà Tê kể, anh Chu Quang Minh là người con trai thứ tư trong gia đình có 7 anh chị em.
Anh Minh có hai người con, một trai một gái, trong đó người con gái cả đã lập gia đình và đang cùng làm việc cùng công ty bố.
Con trai thì đang học đại học.
Bà T khóc nức nở.
Nói, trong gia đình, Minh sống rất hòa thuận và tình cảm.
Cứ có thời gian rảnh rỗi là vợ chồng mình lại thu xếp về quê thăm anh chị.
Đứng lẫn trong đoàn người thân tại khu vực nhà tang lễ, đôi mắt ông Phạm Văn Tam, 70 tuổi, ở Hải Phòng.
Chú vợ của Phi Công Minh đỏ hoe, không giấu nổi nỗi đau xót khi nói về người cháu trai đã ra đi mãi mãi.
Ông Tam chia sẻ, cháu nó là một người sống rất tình cảm, được mọi người trong gia đình quý mến.
Chúng tôi ở đây để tiễn đưa cháu về nơi an nghỉ cuối cùng.
Theo chia sẻ từ gia đình, ngày 8 tháng 4, lễ viếng Đại tá phi công Chu Quang Minh sẽ được tổ chức.
Tại nhà tang lễ Bộ Quốc phòng ở số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội.
Ông sẽ được đưa về an táng tại nghĩa trang quê nhà ở xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Xót xa lời nói đùa lần cuối thôi của nạn nhân máy bay rơi ở Vịnh Lan Hạ.
Liên quan tới vụ tai nạn trên, ba nạn nhân trong vụ rơi trực thăng Bell 505 cũng đã được đưa về quê nhà tại Đà Nẵng.
Không một ai có thể ngờ chuyến đi du lịch mừng sinh nhật lại trở thành đại tang của cả gia đình.
Con rể của vợ chồng nạn nhân trong vụ rơi máy bay trực thăng vẫn chưa hết bàng hoàng.
Xót xa khi kể lại những kỷ niệm cuối cùng của bố mẹ.
Anh Nguyễn Cao Cường, người đi cùng đoàn 4 nạn nhân kể, đoàn gồm 7 người.
Đều là người cùng gia đình và có mối quan hệ quen biết, đi từ Đà Nẵng ra Quảng Ninh du lịch.
Dự định của đoàn là đi từ thứ Tư đến Chủ nhật là về.
Với tour từ Tuần Châu sang huyện Cô Tô.
Rồi đi về du thuyền đêm trên Vịnh Hạ Long.
Anh Cường là con rể ông Hồ Tá Lực sinh năm 1964 và bà Nguyễn Thị Hội sinh năm 1963.
Ngoài vợ chồng anh Cường, ông Lực, cháu nhỏ con anh Cường.
Thì đoàn có thêm em gái ông Lực là bà Hồ Thị Oanh, sinh năm 1972.
Và bà Phạm Thị B, sinh năm 1958, là bạn của ông Lực.
Sáng ngày 5 tháng 4, đoàn ra đến thành phố Hạ Long rồi đi thăm thú một số nơi.
Đến chiều muộn thì cả đoàn mới nảy sinh ý định đi máy bay trực thăng.
Để thăm Vịnh Hạ Long.
Nhưng do con gái nhỏ mới 13 tháng tuổi của vợ chồng anh Cường ốm sốt.
Nên vợ chồng anh Cường quyết định ở lại để chăm con, không đi cùng đoàn.
Theo anh Cường, ra đến khách sạn, vợ anh làm vỡ chiếc ly nước và cứ thấy nóng ruột.
Ban đầu, kế hoạch của đoàn không có tour đi máy bay trực thăng tham quan Vịnh Hạ Long.
Nhưng do có người đề xuất, vì vậy nên anh Cường mới gọi dịch vụ và đặt vé.
Anh Cường bật khóc.
Lúc mọi người lên máy bay, mẹ vợ em còn nói đùa.
Đời mình đi du lịch, đi máy bay nhiều rồi.
Đi chuyến này là chuyến cuối nhé.
Ai ngờ mẹ em nói như vậy lại thành lần cuối thật.
Anh Cường kể, theo lịch trình thì bay có 10 phút.
Nhưng đến 15-20 phút sau không thấy máy bay về.
Anh sốt ruột gọi điện cho tổng đài thì báo máy bay đã mất liên lạc.
Anh Cường bần thần cho hay.
Lúc ấy vợ chồng em hoảng hốt lắm, lo vợ đau buồn.
Nên em không cho vợ em ra nhà tang lễ đón bố mẹ về.
Túc trực ở nhà tang lễ với đôi mắt đỏ hoe, thâm quầng.
Anh Hồ Tá Tuấn, nhà ở phường Hải Châu 2.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Anh ra đây để đón bố Lực, mẹ Hội và cô ruột là Hồ Thị Oanh.
Trong vụ rơi máy bay trực thăng trên Vịnh Hạ Long.
Ba người thân thiết của anh đã tử nạn.
Anh Tuấn kể, bố mẹ anh trước đây mở hiệu vàng làm ăn cũng khá giả.
Vài năm gần đây, khi điều kiện kinh tế đã ổn.
Bố mẹ anh mới lùi về phía sau.
Giao lại việc kinh doanh cho con cái rồi thỉnh thoảng đi du lịch.
Anh Tuấn nghẹn lời, các con ai cũng ủng hộ bố mẹ đi du lịch.
Cho vui vẻ thảnh thơi.
Nào ngờ, đây lại là chuyến đi cuối cùng của bố mẹ.
Đứng kề cạnh anh họ, anh Huỳnh Quốc Phước.
Con của nạn nhân Phạm Thị B.
Nhà ở phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng xót xa.
Mẹ em cả đời vất vả vì phải nuôi 4 con ăn học.
Giờ thảnh thơi đi chơi được thì lại tử nạn.
Theo lời anh Phước, bố anh bị bệnh nặng.
Lúc nhận được tin máy bay rơi.
Anh vội vã đặt vé máy bay rồi đi luôn, không dám báo tin cho bố.
Anh Phước trầm giọng nói.
Tuy nhiên sáng nay em cũng đã phải điện báo cho ba biết rồi.
Để còn ở nhà chuẩn bị hậu sự cho mẹ.
Chỉ sợ ba em sốc, gục xuống đấy thì khổ.